Mặc dù thời gian qua nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã triển khai những biện pháp như di rời dân ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở, dự báo, cảnh báo sạt lở, nhưng nỗi lo lũ quét, sạt lở đất vẫn hiện diện, đe dọa trực tiếp đến cuộc sống của người dân.
Nhằm chủ động ứng phó với lũ quét và sạt lở đất, thì các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Giang cần sớm thông báo đến các cấp chính quyền và người dân, nhất là ở vùng sâu vùng xa, chủ đầu tư các công trình đang thi công và chủ các hồ chứa nước, hầm lò khai thác khoáng sản biết diễn biến mưa lũ để có biện pháp phòng tránh. Đồng thời thường xuyên kiểm tra, rà soát những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất nhằm chủ động di rời, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.

Thiểu tác động do thiên tai gây ra, tỉnh Hà Giang cần khẩn trương di rời đối với các hộ dân nằm trong khu vực sung yếu, đồng thời rà soát quy hoạch dân cư, cơ sở hạ tầng.
Bên cạnh đó, người dân ở những vùng nguy hiểm, người tham gia giao thông cần nêu cao cảnh giác, đề phòng những điểm sạt lở, đường núi nguy hiểm, không tới gần khi có những dấu hiệu bất thường.